Sau một thời gian dài giá lúa giảm xuống ở mức thấp, hiện tại giá lúa vụ hè thu 2017 tại nhiều tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện tăng trở lại khoảng 100 đến 200 đồng một kg so với cách nay hơn một tuần.
Tại thành phố Cần Thơ và nhiều tỉnh lân cận như Hậu Giang, An Giang, Vĩnh Long, giá lúa tươi loại giống IR 50404 hiện nay đã tăng lên ở mức 4.300 đến 4.400 đồng một kg.
Trong khi đó, nhiều loại lúa tươi hạt dài như OM 1490, OM 2514, OM 2517 có giá bán từ 4.500 đến 5.100 đồng một kg. Giá lúa thơm Jasmine có giá khoảng 5.300 đồng một kg.
Theo nhận định chung của nông dân, giá lúa tăng trở lại là do gần đây đầu ra xuất khẩu gạo có nhiều khởi sắc và nguồn cung lúa gạo hàng hóa trong vụ hè thu năm 2017 tại nhiều địa phương cũng giảm dần do nông dân đã thu hoạch và bán lúa cho tiểu thương và doanh nghiệp.
Nhiều nông dân đã nhận tiền cọc bán lúa cho thương lái trước đó với mức giá chưa tăng. Tuy nhiên, đối với những nông dân có lúa chuẩn bị thu hoạch thì bà con khá vui với mức giá lúa hiện tại.